Quốc hội đã biểu quyết thông qua một số nghị quyết quan trọng như nghị quyết về ngày bầu cử toàn quốc.
Đối với cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026, nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn.
Theo nghị quyết về ngày bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 là vào ngày Chủ nhật 23 tháng 5 năm hai nghìn.
Cũng trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết kỳ họp thứ 10.
Quốc hội khóa 14, trong đó có nội dung về chủ trương chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác.
Để thực hiện dự án hồ chứa nước sông Than, Bản Mộng, các giải pháp tháo gỡ khó khăn cho Tổng công ty.
Hàng không Việt Nam do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.